nếu đớt qua lớp mảng đáy lớp sẵn sinh ra phần da trên phủ bề mặt

ăn lập phần cơ và gân gây ra tình trạng bỏng nặng co rút
nếu sâu hơn sẽ phá hủy cả xương dẫn tới tàn phế suốt đời
các nghiên cứu đã lý giải sở dĩ axit có khả năng gây bỏng trên cơ thể con người
bởi nó phản ứng ra bởi protein có trong tóc móng tay móng chân da

chúng cũng sẽ hóa hợp các lớp bởi protein tạo thành bởi protein axit

lắng nặng tổ chức gheo protein mô bị kết tùa hoàn toàn
Sẽ hóa hợp các lớp protein tạo thành protein axit. Các protein này vẫn mang tính axit và tiếp tục gây phỏng sâu. Quá trình ấy sẽ làm biến hoại và các mô liên kết, lắng đọng tổ chức keo. Protein mô bị kết tủa hoàn toàn, mô collagen sẽ được thay thế bằng mô cơ, mô hoại tử.
Nồng độ acid càng đặc, thời gian tiếp xúc càng dài thì bỏng và hoại tử sẽ càng nặng và sâu.
Khả năng hồi phục gần như bằng không.
Có thể phân biệt được một số vết bỏng do các loại acid khác nhau dựa trên hình dáng của vết thương.
Acid sulfuric làm da bị sám màu rồi chuyển sang màu nâu.
Vảy kết khô chắc, lõm hơn so với da lành.
Acid nitric gây ra vết thương màu vàng rồi chuyển sang màu sẫm hơn.
Acid chlorhydric tạo thành vết thương có màu nâu vàng.
Acid đậm đặc, nhất là acid sulfuric, đặc biệt là háo nước rất nhanh.
Sau đó sẽ hút nước của sụn, ngừng kết lõi protein bên trong và phá hủy mô sụn hoàn toàn.
Gây biến dạng bộ phận tiếp xúc.
Tất cả các nạn nhân khi lành vết thương đều sẽ bị sẹo lồi, sẹo co kéo, đặc biệt là đối với trẻ em.
Hiện nay có rất nhiều phương pháp chữa trị nhằm tái tạo làn da bị bỏng acid.
Tuy nhiên, nếu có vết bỏng quá sâu thì dù tái tạo vẫn khó có thể phục hồi được như ban đầu.
Ở mặt có cấu trúc da rất mỏng, lại rất giàu collagen nên rất nhạy cảm.
Khi bị bỏng dù có nhẹ đến đâu thì vẫn để lại sẹo và có rất mạnh.
Lớp sụn ở tai, mũi là thành phần chính là nước.
Protein và collagen nên sau khi tiếp xúc, axit có thể gây ra điếc, mũi teo cơ, biến dạng, lỗ mũi sẽ đóng kín hoàn toàn.
Lúc này, việc ăn uống sinh hoạt sẽ vô cùng khó khăn.
Nếu acid rơi trực tiếp vào mắt.
Sẽ gây bỏng và gây mù lòa rất cao.
Nếu bị tặc acid đậm đặc vào phần đầu cũng có thể gây bỏng sâu, ăn mòn và phá hủy một phần hộp sọ.
Tóc sẽ biến mất và phần sát đầu chỗ đó sẽ không bao giờ mọc lại.
Các nhà nghiên cứu cũng đã tính đến một giả thiết.
Khi nạn nhân vô tình hít phải acid đậm đặc trong quá trình bị bỏng trực tiếp do acid.
Hơi này sẽ gây tổn thương đường hô hấp.
Nếu nồng độ cao có thể gây ra phù phổi cấp tính, thậm chí là tử vong.
Nếu uống hay nuốt phải các axit mạnh như axit sulfuric và axit nitric.
Đi tới đâu, chúng sẽ phá hủy toàn bộ cơ thể con người.
Hai loại acid này rất háo nước, sẽ hút sạch nước.
Làm ngưng kết lõi protein từ vòm họng cho tới thực quản và dạ dày.
Chính cơ chế gây phỏng phức tạp nên nạn nhân của các vụ tạt acid.
Sẽ phải trải qua rất nhiều cuộc phẫu thuật để tái tạo ra.
Đa phần các trường hợp bị bỏng acid sẽ phải áp dụng vật lý trị liệu.
Để đảm bảo những vùng da bị hủy hoại không làm ảnh hưởng.
Các bộ phận khác trong cơ thể.